Sáng nay trong phiên họp chuyên đề pháp luật tháng 4 dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến vào dự án luật công chứng sửa đổi.
So với luật công chứng năm 2014, dự thảo luật sửa đổi bổ sung theo hướng xác định công chứng là việc công chứng viên chứng nhận tính xác thực.
Hợp pháp của giao dịch dân sự bằng văn bản. Nếu công chứng viên chỉ thực hiện việc chứng thực thì không được xem là hành nghề công chứng.
Một trong những vấn đề nhận được sự quan tâm trong dự luật này chính là việc bổ sung quy định về một số hành vi bị nghiêm cấm đối với công chứng viên, tổ chức hành nghề công chứng.
Theo ý kiến của một số đại biểu, mặc dù quản lý nhà nước là cần thiết, nhưng khi đưa ra quy định cấm thì cần hợp lý và phù hợp với thực tiễn.

Quan đến nhiều cái đối tượng khác. Rồi về nguyên tắc bộ luật dân sự, người ta mọi cái bí mật về riêng tư là không được xâm phạm. Cấm quảng cáo trên phương tiện thông tin đại chúng về công chứng viên và tổ chức của mình. Tức là hiện nay cấm quảng cáo thì chúng tôi cũng băn khoăn là liệu tổ chức công chứng thì có vấn đề gì cần phải cấm quảng cáo hay không? Nếu mà cấm quảng cáo này có thể dẫn đến tình trạng là chỉ những cái tin xấu của ngành thì ra thôi. Còn.
Hiện dự thảo luật đã bổ sung 4 điều mới để quy định về công chứng điện tử, điều kiện áp dụng, cũng quy định về khái niệm, thời điểm có hiệu lực, giá trị của văn bản công chứng điện tử và việc chuyển đổi hình thức giữa văn bản công chứng điện tử và văn bản công chứng giấy.
Chiều nay tại nhà Quốc hội tiếp tục.
Chương trình chuyên đề pháp luật tháng 4, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về vị trí việc làm đối với đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách ở Trung ương, cán bộ công chức thuộc thẩm quyền quản lý của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Các đại biểu đánh giá cao sự cố gắng trách nhiệm của Ban công tác đại biểu và các cơ quan liên quan trong việc bước đầu xây dựng và triển khai thực hiện các văn bản của Trung ương, chuẩn bị hồ sơ báo cáo về vị trí việc làm.
Đây là cơ sở quan trọng để xây dựng các văn bản về tiền lương, hướng tới việc cải cách tiền lương từ tháng 7 năm 2024 theo nghị quyết số 27 của Trung ương.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị các cơ quan làm rõ một số vấn đề về nội dung, thẩm quyền cho ý kiến hay phê duyệt hoặc ý kiến của các cơ quan có liên quan của Trung ương, Chính phủ, Bộ Nội vụ, Ban chỉ đạo về biên chế và cải cách tiền lương.
Đặc biệt là cần có sự phân công ý kiến thẩm tra của các cơ quan có liên quan, của các ủy ban của Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội thống nhất về nguyên tắc về vị trí việc làm của đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách ở Trung ương và cán bộ thuộc thẩm quyền quản lý của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đồng thời cần xem xét thêm về đề xuất hai vị trí việc làm đối với Phó Tổng thư ký Quốc hội và Ủy viên Ban Thư ký.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị các cơ quan tiếp thu ý kiến để hoàn thiện cũng như kịp thời bổ sung những nội dung có thể phát sinh liên quan đến luật, quy định đang chuẩn bị có điều chỉnh và bổ sung.
Tiếp tục chương trình làm việc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến vào dự án luật phòng không nhân dân. Đây là dự án luật lần đầu đưa ra xem xét xin ý kiến tại Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng việc ban hành luật phòng không nhân dân nhằm xây dựng nền quốc phòng toàn dân, xây dựng khu vực phòng thủ vững chắc, đáp ứng yêu cầu bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới, góp phần bảo vệ Tổ quốc từ sớm từ xa, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị quy định việc huy động các tổ chức, cá nhân và nhân dân tham gia vào các hoạt động phòng không nhân dân, quy định việc tổ chức xây dựng lực lượng phòng không nhân dân trong các nhà máy xí nghiệp, việc bảo đảm cho hoạt động phòng không nhân dân, đồng thời quy định cụ thể về công tác quản lý tàu bay không người lái, phương tiện bay siêu nhẹ để đáp ứng kịp với tốc độ phát triển, nhu cầu khai thác, sử dụng và yêu cầu về công tác quản lý.